Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa kết thúc điều tra chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân.
Cung cấp truy tố 4 đối tượng là Trần Văn Sang, Lê Viết Tài cùng chú tại xã Hòa Thuận, Phạm Công Thắng.
Và Phạm Trung Kiên trú tại thành phố Buôn Ma Thuột về các hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Theo kết quả điều tra ban đầu, do có xảy ra mâu thuẫn với Huỳnh Nhân trú tại xã Hòa Thuận.
Thành phố Buôn Ma Thuột, cho nên trưa ngày 2 tháng 3, Sang đã mang theo một khẩu súng rủ theo Tài và Kiên.
Điều khiển xe ô tô đến xã Hòa Thuận để tìm Nhân nói chuyện.
Tại đây Sang đã dùng súng dí vào đầu đe dọa bắn chết Nhân, sau đó cả ba ra xe ô tô đi về.
Đến tối cùng ngày, Sang mang khẩu súng đến nhà Thắng nhờ cất hộ.
Vào ngày 3 tháng 3, vào cuộc điều tra làm rõ, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã thi hành lệnh khám xét khẩn cấp nhà của Thắng và thu giữ 3 khẩu súng ngắn cùng với 9 viên đạn.
Điều tra, công an thành phố Buôn Ma Thuột còn làm rõ Sang, Kiên và Tài còn cầm đầu một đường dây cá độ bóng đá.
Qua mạng internet với số tiền giao dịch mỗi ngày lên đến hàng chục triệu đồng.
điều tra công an thành phố buôn ma thuật còn làm rõ thắng kiên và tài còn cầm đầu một đường dây cá đục bóng đá